Thủ đô Hà Nội, trái tim của cả nước, là nơi hội tụ được đội ngũ trí thức, các nhà khoa học.
Các chuyên gia hàng đầu trong tất cả các ngành, lĩnh vực ở Việt Nam. Với vị trí đặc biệt của mình,
Hà Nội cũng có lợi thế trong giao lưu, kết nối, chia sẻ, tiếp thu thành tựu khoa học công nghệ.
Tiên tiến hiện đại trên thế giới. Đó là cơ sở để nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát.
Triển kinh tế xã hội vùng đồng bằng sông Hồng đặt mục tiêu đẩy mạnh cơ cấu lại kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, tăng năng suất lao động và năng suất các nhân tố tổng hợp.
Dựa trên nền tảng ứng dụng mạnh mẽ khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, với Hà Nội là hạt nhân.
Tuy nhiên, thực tiễn những năm qua cho thấy, để Hà Nội có thể đẩy nhanh phát triển khoa học công.
Nghệ, đổi mới sáng tạo cần phải tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc về hành lang pháp lý.
Cơ chế, chính sách mà ở mức cao nhất.
Là sửa đổi luật và Hà Nội trong thời gian qua đã nỗ lực xây dựng luật.
Thủ đô sửa đổi theo hướng tạo ra một hành lang thông thoáng nhất để các hoạt động khoa học.
Công nghệ, đổi mới sáng tạo phát triển mạnh mẽ.

nếu như khu công nghệ cao hà nội một trong ba khu tương tự hơn của số trong ta

Công nghệ cao Đà Nẵng và khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh được xem là động lực phát triển công nghệ cao ở miền Trung và Đông Nam Bộ.
Thì khu công nghệ cao Hòa Lạc được kỳ vọng trở thành hạt nhân đầu tàu, động lực phát triển khoa học công nghệ của cả vùng đồng bằng sông Hồng.
Và trên thực tế, đã có những mô hình công nghệ cao hình thành tại đây, có những bước phát triển đáng khích lệ.
Về mặt chất lượng, về mặt nhân sự, về mặt con người thì Việt Nam mình đang là những người mà đã đầu tư chất xám rất nhiều cho mảng công nghệ thông tin.
FPT bây giờ cũng đang khoảng tầm 35.000 đến 40.000 người là đang làm về công nghệ, những cái công nghệ mới nhất, những cái thành tựu mới nhất sẽ được áp dụng.
Không công ty A thì công ty B thì sẽ được triển khai, thì cơ hội phải hiểu biết của các bạn sẽ tốt hơn rất nhiều.
Rồi thì khi mà có hiểu biết rồi các bạn việc làm sẽ mở rộng ra sẽ tốt hơn.
Tuy nhiên, đây chỉ là một trong số rất ít mô hình đang phát huy hiệu quả.
Sau 1/4 thế kỷ, khu công nghệ cao Hòa Lạc mới chỉ lấp đầy được 1/5 diện tích.
Kết quả thu hút đầu tư về số lượng doanh nghiệp lớn, hàm lượng công nghệ cao cho tới hiệu ứng lan tỏa công nghệ đều không đạt được như kỳ vọng.
Nguyên nhân là cơ chế chính sách vẫn là rào cản lớn.
Dù được xác định là khu công nghệ cao, song Hòa Lạc chưa có nhiều ưu thế vượt trội.
So với nhiều khu công nghiệp thông thường khác.
Để mà chọn những cái nhà đầu tư công nghệ nó khó hơn như là những nhà đầu tư công nghiệp thông thường.
Bởi vì ở đó phải là những công nghệ mới, những công nghệ tiên tiến có sức cạnh tranh.
Có tạo ra những giá trị gia tăng tốt và có thể sản sinh ra các công nghệ hoặc là hấp thụ chuyển giao các công nghệ.
Bên cạnh những vướng mắc về hành lang pháp lý, về cơ chế chính sách.
Thì việc một khu công nghệ cao do Bộ Khoa học và Công nghệ quản lý cũng được xem là một bất cập.
Trên thế giới, tồn tại nhiều khu công nghệ cao hướng tới nghiên cứu, làm chủ và phát triển công nghệ lõi.
Từ đó đưa vào ứng dụng, sản xuất, chuyển giao và đào tạo.
Tuy nhiên, không một quốc gia nào đặt khu công nghệ cao dưới sự quản lý của một bộ như tại Việt Nam.
Trước thực tế đó, ngày 10 tháng 10 năm 2023, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký quyết định.
Chuyển giao Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc từ Bộ Khoa học và Công nghệ về Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây được xem là một bước đi quan trọng nhằm tháo gỡ nút thắt cho phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo tại thủ đô. Khu công nghệ cao được chuyển giao về cho thủ đô thì nó không.
Không chỉ có vai trò trong chuyện phát triển những cái hoạt động về công nghệ cao tại khu vực đó.
Mà nó sẽ đóng vai trò lan tỏa những cái hoạt động về nghiên cứu, chuyển giao công nghệ mới cho trên toàn bộ cái địa bàn của thủ đô.
Để giúp cho thủ đô khẳng định được cái vai trò là cái nơi dẫn dắt đi đầu trong việc là nghiên cứu, ứng dụng, chuyển giao những cái công nghệ mới.
Và trở thành một trung tâm về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng đang tiến hành soạn thảo luật thủ đô sửa đổi.
Ban quản lý khu công nghệ cao trong việc giao lại đất, cho thuê đất trong phạm vi khu công nghệ cao.
Thực tế là cho thấy quyền cho thuê đất đã có cái tác động tích cực trong việc đầu tư trên đất.
Nhà đầu tư và người sản xuất yên tâm chủ động trong việc sử dụng mặt bằng.
Vậy tôi cho rằng trong khi chuyển giao cái thẩm quyền quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc về cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì vẫn nên tiếp tục duy trì cái quyền giao lại đất, cho thuê đất trong phạm vi khu công nghệ cao của ban quản lý.
Để đảm bảo tính liên tục, nhất quán và cũng là theo tinh thần chung của luật này là phân quyền cho thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh việc trao quyền cho Ban Quản lý khu công nghệ cao trong việc cho thuê đất.
Luật thủ đô sửa đổi cũng xây dựng theo hướng trao cơ chế vượt trội để Hà Nội phát triển khoa học công nghệ.
Một trong những cơ chế được đề xuất là cho phép thành phố Hà Nội thử nghiệm có kiểm soát.
Dưới hình thức cấp phép có thời hạn đối với các công nghệ, sản phẩm, dịch vụ.
Mô hình kinh doanh mà pháp luật chưa có quy định. Thì tôi nghĩ là nếu như Hà Nội mà.
Phong trong việc này thì đây cũng sẽ là một cái thế mạnh, lợi thế của Hà Nội trong việc cạnh tranh về các cái nguồn vốn FDI hoặc là của các quỹ đầu tư nước ngoài, và đặc biệt là về mặt nhân sự chất lượng cao. Cá nhân tôi sẽ kỳ vọng là Hà Nội sẽ là một trong những cái tổ ấp những cái kỳ lân về công nghệ sắp tới. Hiện giờ nhé, chúng tôi đã
Có những cái ý tưởng mà nó còn, tức là về mặt legal, tức là về mặt luật còn chưa biết là có đúng hay sai. Nếu mà luật mà có hướng dẫn và có cho phép thì chúng tôi sẽ dấn thân những cái ứng dụng kiểu như thế này. Điều 3, điều 4 tôi cho tức là quy định một là cái cơ chế đặc thù có thử nghiệm, thử nghiệm có đặc thù tôi cho cái vô cùng quan trọng, bởi đã cho phép thủ đô đi trước để thử nghiệm đi, mà nó chính đặc thù riêng, mà trong đó còn ghi rất rõ, tức là nếu như các cái luật khác mà chưa có hay là thậm chí đã có rồi nhưng mà luật quy thủ đô được quy định thì được thực hiện theo luật thủ đô. Đấy, cái điều đó là nó vô cùng quan trọng, tức là đã thấy rằng cho phép thủ đô vượt rào.
Và trong những cái phạm vi mà có thể, vì cái sự đặc thù của thủ đô là trung tâm văn hóa khoa học chính trị của cả nước.
Thì chúng tôi cho là cái tái hiện rất rõ.
Và hai cái điều 3, điều 4 tôi cho điều rất cơ bản trong cái luật này.
Đã thể hiện cái sự ưu ái và đặc thù của thủ đô mà tôi nghĩ.
Hai cái điều đấy tôi cho rằng phải xuyên suốt trong toàn bộ cái quá trình sau này.
Thể hiện các cái điều khoản khác cũng như là trong tổ chức thi hành luật.
Trao cơ chế thử nghiệm cho Hà Nội được xem là bước đột phá quan trọng.
Để phát triển kinh tế số ở thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, sự trao quyền phải được quy định rõ ràng, không chung chung.
Và đi cùng với đó là cơ chế kiểm soát.
Và Hà Nội cũng cần chiến lược cụ thể để triển khai những cơ chế đặc thù này.
Và Hà Nội muốn tháo gỡ được sự quan ngại của các đại biểu Quốc hội.
Thì Hà Nội cần phải xây dựng một cái chiến lược tổ chức triển khai quản lý.
Và thúc đẩy hiệu quả cái tiến trình thử nghiệm đổi mới sáng tạo có kiểm soát này.
Tôi nghĩ đấy là việc cần.
Nhưng không có nghĩa là đại biểu quan ngại thì ta lùi lại.
Mà ta phải nhìn thấy rõ ràng là ta cần một cái sự cụ thể hơn.
Và càng cụ thể, càng rõ ràng, càng làm cho mọi việc có thể nhìn thấy được.
Có thể kiểm soát được, có thể đánh giá được.
Thì chúng ta sẽ càng thuyết phục được đại biểu.
Hiện Hà Nội có 124 trường đại học, 133 viện nghiên cứu.
Chiếm khoảng 80% số viện nghiên cứu của cả nước.
Trên 17 phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia với trình độ nhân lực cao.
Bên cạnh các tổ chức khoa học công nghệ công lập.
Hà Nội còn có tới.
176 tổ chức khoa học công nghệ ngoài công lập thực hiện nghiên cứu phát triển dịch vụ.
Đó chính là những tiềm lực về khoa học công nghệ mà không địa phương nào trên cả nước có được.
Để thúc đẩy khoa học công nghệ mọi mặt của Hà Nội.
Những sửa đổi trong luật thủ đô lần này nhằm tạo ra hành lang pháp lý thuận lợi hơn.
Ưu việt hơn, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, những tồn tại trong thời gian qua.
Tất cả nhằm giúp cho Hà Nội phát triển nhanh hơn nữa.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Trên con đường trở thành trung tâm đổi mới sáng tạo, nghiên cứu khoa học, phát triển, ứng dụng.
Và chuyển giao công nghệ hàng đầu của vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Tiến tới là trung tâm khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo của khu vực Đông Nam Á.
Đó cũng là nhiệm vụ mà nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
vùng đông băng sông hồng đặt ra với thủ đô hà nội